Việc ban hành văn bản quy định chi tiết thi hành luật đất đai theo phân cấp chưa đầy đủ kịp thời, một số nội dung quy định của pháp luật về đất đai thực hiện chưa nghiêm, việc lập điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 và kế hoạch sử dụng đất ở các cấp ở nhiều địa phương còn chậm.
Việc giao đất có thu tiền và cho thuê đất thông qua đấu giá đất còn hạn chế.
Việc giám sát sử dụng đất tại các dự án công trình còn lỏng lẻo.
Nhiều trường hợp chậm đưa đất vào sử dụng nhưng chưa được xử lý.
Việc quản lý sử dụng đất quốc phòng, đất nông nghiệp dành cho công ích còn nhiều bất cập.
Chỉ thị đặt ra 4 yêu cầu đối với các địa phương.
Tăng cường kiểm tra, giám sát thực hiện quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất.
Chấn chỉnh tình trạng giao đất không đúng quy định.
Xử lý nghiêm người đứng đầu buông lỏng quản lý đất đai.
Khẩn trương xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Dự án treo chậm tiến độ trong nhiều năm qua là một trong những bất cập lớn nhất của thị trường bất động sản Việt Nam. Tình trạng này dễ thấy nhất là gây ra lãng phí nguồn tài nguyên đất, sự bức xúc của người dân.
Và đặc biệt là gây ra những khiếu kiện tranh cãi kéo dài.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng trên?
Và từ phía doanh nghiệp, cơ quan quản lý hay từ những bất cập trong cơ chế chính sách quy hoạch.
Chúng ta hãy cùng thẳng thắn nhìn nhận trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng với hai vị khách mời.
Đầu tiên xin được giới thiệu giáo sư tiến sĩ khoa học Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và vị khách mời quen thuộc, luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Và xin mời hai vị khách mời hãy cùng mở đầu chương trình với một đoạn phóng sự ngắn sau đây.
Quận Hoàng Mai hiện nhiều dự án ôm đất cả chục năm trời không triển khai gây lãng phí.
Như dự án khu đô thị mới Thịnh Liệt với khoảng 35 hectare.
Được thành phố giao cho.
Tổng công ty Xây dựng và Phát triển Hạ tầng Licogi làm chủ đầu tư.
Cụ thể, ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành quyết định số 4930 QD UBND.
Thu hồi 351.618 m2 đất thuộc các phường Thịnh Liệt, Hoàng Văn Thụ, Tương Mai, quận Hoàng Mai.
Giao cho Tổng công ty Licogi tổ chức điều tra lập phương án đền bù giải phóng mặt bằng.
Chuẩn bị triển khai dự án đầu tư xây dựng khu đô thị mới Thịnh Liệt.
Dự án được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận giao cho Licogi làm chủ đầu tư thực hiện.
Tại quyết định số 3649 QD UBNG ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn chục năm dự án vẫn dậm chân tại chỗ.
Đáng nói khu đất chưa được thực hiện dự án đã bị xẻ thịt cho thuê làm bãi đỗ xe, nhà xưởng.
Khiến người dân bức xúc.
Hà Nội cũng còn khá nhiều khu đất dự án cũng trong tình trạng.
Nhiều năm không triển khai như khu đất rộng 28 hectare đối diện Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Thuộc phường Yên Hòa, Cầu Giấy và Mễ Trì, Nam Từ Liêm.
Sau 10 năm vẫn đắp chiếu, dự án Bệnh viện Đa khoa Quang Trung, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Quy mô 700 giường bệnh chất lượng cao giờ vẫn là bãi đất hoang dù đã chậm gần 8 năm so với tiến độ.
Lấy mốc từ năm 2012 đến nay, Hà Nội liên tiếp công bố những dự án trong diện chây ì.
Thậm chí buộc phải thu hồi do quá 3 năm.
Mà dự án vẫn chỉ là bãi đất trống.
Thậm chí có những dự án liên tục gần 10 năm luôn có tên trong danh sách phải đôn đốc hoặc phải xử lý. Vâng, thưa hai vị khách mời, như chúng ta cũng đã thấy là người ta cứ hay nói nhiều tới các cái dự án hay.
Những cái bản quy hoạch được chậm triển khai, chậm tiến độ, lâu lâu không thấy nhúc nhích gì thì người ta gọi đấy là một cái gọi là treo. Nhưng nếu mà hiểu đúng theo ý nghĩa của luật pháp ấy.
Thì như thế nào là một cái dự án treo hay nhìn rộng ra là một cái quy hoạch treo, thưa luật sư Trương Thanh Đức?
Cái chữ treo thì nó đã toát lên tất cả mọi cái nghĩa ở trong đấy rồi.
Tức là nó cứ lơ lửng, nó không xuống mặt đất, nó không hiệu quả, nó không khả thi, nó không thực tế.
Cho nên là nó không phải là nhiều năm sau mới phát hiện ra mà rất nhiều dự án.
Thì chúng ta có thể hình dung là từ cái ý tưởng.
Nó đã treo rồi, lúc phê duyệt cũng đã thấy nó không khả thi rồi.
Chúng ta cố làm bằng được, chúng ta cứ vẽ ra, chúng ta cứ tưởng tượng ra.
Thế và sau này thì có thể là do nguồn lực, có thể là do tình hình nó thay đổi.
Có thể là do cái ý đồ chúng ta lại thay đổi.
Hôm nay thì muốn xây dựng thành phố thế này, công trình thế kia, chỉ 1-2 năm sau.
Mặc dù là cái dự án đấy là quy hoạch cho vài chục năm.
Nhưng một hai năm sau thì một lãnh đạo mới lên.
Hay là một cái.
Ý kiến nào đấy thì nghe lại có lý và người ta lại làm dự án.
Đấy là cái quá trình để làm dự án để người ta tính tiền.
Chứ còn không phải là làm dự án cho cuộc sống.
Không phải làm dự án thực sự vì nhu cầu.
Dự án thực sự thì phải là những người có khả năng triển khai.
Còn đây là chúng ta đang làm dự án vẽ, vẽ xong để treo.
Nhưng có nghĩa là dự án này thì không phải là đã bị khai tử.
Hay là thay đổi thành một cái dự án hay một bản quy hoạch khác.
Mà chỉ là không được triển khai thôi. À, tất nhiên.
Cái ngưỡng nào để người ta xác định được rằng là đây là một cái dự án?
Nếu như mà đã có cái dự án khác thay thế.
Nếu như đã hủy bỏ rồi thì lúc đấy là chấm hết rồi.
Không còn là treo nữa rồi.
Thì treo nó có khái niệm nó rất là mở, rất là rộng.
Đối với dự án mà có thể là tiến hành trong vòng 5 năm phải làm chẳng hạn.
Thì qua 4 năm 5 năm không làm thì xác định đấy nó là treo.
Thế còn đối với cái dự án mà lại bảo rằng là dự kiến.
10 năm, 20 năm nữa mới xây, mới làm cái này cái kia.
Thì lại phải đợi đủ đến cái thời gian đấy mới biết là có treo hay không.
Thì nó sẽ phụ thuộc vào cái tính chất, cái yêu cầu, cái mục tiêu đặt ra của cái dự án đấy.
Vậy giáo sư Đặng Hùng Võ có bổ sung gì không với những cái sự bất cập?
Như luật sư Trần Đình Đức cũng đã nói trong cái việc là thay đổi về quy hoạch.
Thay đổi về thiết kế cũng như là cái khả năng đáp ứng của chủ đầu tư.
Cái nguyên nhân trực tiếp dẫn tới các quy hoạch treo ở đây là cái gì?
Cái thứ nhất thì tôi phải nói rằng là hiện nay chúng ta có ba cái trạng thái là thường gọi là bị treo.
Thứ nhất là quy hoạch treo, tức là đưa được vào quy hoạch nhưng cái quy hoạch đó không thực hiện được.
Cái thứ hai là giải tỏa treo, tức là quyết định cho phép dự án rồi hoặc là quy hoạch duyệt rồi.
làm như thật rồi
Cho phép là thu hồi đất, xong thực hiện bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Thế nhưng rồi nó cứ thế mãi.
Và nó không kết thúc được cái việc bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Rồi cái việc thu hồi đất nó không hoàn thành, không bàn giao được đất.
Và nó cứ treo ở cái trạng thái là chưa làm được đất sạch.
Đấy nó gọi là giải tỏa treo.
Cái thị trường thứ ba là xong cái việc giải tỏa rồi, tức là có mặt bằng rồi.
Giao cho chủ đầu tư.
Thế chủ đầu tư là cứ để đấy không thực hiện.
Thì người ta gọi là dự án treo.
Thứ nhất là nó có ba cái trạng thái đó là ba giai đoạn khác nhau của một cái việc từ quy hoạch.
Cho đến triển khai dự án.
Thế còn nguyên nhân của nó thì tất nhiên là quy hoạch treo thì có nguyên nhân khác với lại giải tỏa treo.
Với lại dự án treo.
Về quy hoạch treo thì chủ yếu là quy hoạch trong phòng lạnh, quy hoạch trên mây.
Và sau khi đưa ra thực tế thì nó không vào.
Tức là không.
Thứ nhất là có thể không vào là bởi vì là chả nhà đầu tư nào quan tâm cả.
Quy hoạch xong, thậm chí là có những nơi thu hồi đất rồi.
Thu hồi đất theo quy hoạch.
Rất là xịn rồi.
Đất trống, đất sạch.
Có cả rồi.
Nhưng nhà đầu tư chả ai quan tâm cả là bởi vì người ta bảo là cho dự án vào đây chúng tôi chết.
Tức là dự án không thể mang lại lợi ích được. Đấy.
Thế còn trường hợp giải tỏa treo tức là chúng ta đã làm những cái thường nó hay là dưới dạng là thế này.
Tức là cơ quan quản lý là hay làm những cái việc mà nó có biểu hiện trái pháp luật.
Ví dụ như là một cái quyết định thu hồi đất sở.
Hoặc là một cái thậm chí là quyết định quy hoạch cũng sơ hở.
Cái sơ hở đó có thể là vô tình, có thể là hữu ý.
Vô tình thì có thể là thí dụ như là một anh nào đấy chuyên môn không giỏi của cơ quan nhà nước.
Chuyên môn không giỏi đưa ra những cái yếu tố văn bản thiếu cái này thiếu cái kia theo quy định chuẩn tắc.
Cũng có thể là hữu ý.
Tức là do cái nhóm lợi ích nào đó rồi ép việc này ép việc kia.
Thậm chí trong bồi thường chẳng hạn là cái người bị thu hồi đất thì thôi đấy.
Thế nhưng mà là bà bác ruột tôi chẳng hạn.
Kiểu nó sẽ khác với cái ông cùng để về đây với bà ấy một ngày.
Thế nhưng mà hoàn cảnh giống nhau.
như ông kia
Ông kia thì lại không được ưu ái bằng bà này.
Thế tất cả những cái đó thì tôi cho rằng cái gọi là giải tỏa treo.
Thì chủ yếu là có những cái biểu hiện không đúng pháp luật.
Thành ra là nó bị lùng bùng.
Nó bị lùng bùng và nó không thoát được.
Thế còn tất nhiên dự án treo.
Thì cái nguyên nhân của nó là thế này thôi.
Nguyên nhân thì chủ yếu là nhà đầu tư được lựa chọn không đủ năng lực.
Tức là thí dụ như ta muốn có một cái nhà đầu tư là có tiềm năng tài chính, có kinh nghiệm, có tất cả các thứ.
Thế thì nhà đầu tư ta chọn là cái nhà đầu tư mà không đủ năng lực.
Nhưng mà tại sao nhà đầu tư không đủ năng lực lại cứ thích nhảy vào?
Là bởi vì là nhảy vào được giao đất.
Giao đất xong thì ông ấy thấy là có lợi rồi.
Mà nhất là giá.
Giá đất thì có khi là gọi là ta cố gắng một tí thì giá nó thấp đi.
Thế là lợi nhuận là nó có.
Thậm chí là kể cả có những trường hợp người ta vẫn gọi là nhóm lợi ích đấy.
Tức là có cái sự thỏa thuận ngầm chia chác gì đấy từ cái lợi ích mà do.
Do tính giá rất thấp, ví dụ như vậy chẳng hạn.
Thế thì nó dẫn tới cái việc gọi là dự án mà nhà đầu tư không đủ năng lực.
Thì họ sẽ chậm triển khai.
Họ không đưa vào triển khai nổi được.
Không có tiềm lực tài chính và.
Và cách của họ là thôi lại chờ đến một lúc nào đó có ai.
Có ai mà lại muốn cái mảnh đất mà được họ được giao này lại chuyển nhượng cho nhau.
Thế thì nhưng mà đôi khi là cũng có thể là không chuyển nhượng được cho nhau.
Rồi họ triển khai thì không đủ năng lực triển khai.
Rồi là nó đứng ở đấy.
Những cái đất ở.
Những cái khu vực rất là đắc địa.
Người ta có thể tính ngay ra giá trị sử dụng của nó sẽ rất cao.
Nếu mà ở đó được triển khai cái dự án.
Và người ta cũng rất ấn tượng với chủ đầu tư sở hữu cái khu đất đó.
Nhưng tại sao mà nó vẫn cứ không được triển khai?
Và người ta cho rằng là đấy là quyền của các chủ đầu tư thôi.
Vì họ thu mua với cái giá rất cao.
Không thể nói rằng là họ không có tiền được.
thế nhưng mà họ vẫn không triển khai
Đấy là quyền của họ thôi.
Lúc nào họ triển khai thì đấy là quyền của họ.
Mọi thứ có thể giải thích đơn giản như vậy hay không?
Tôi cho rằng là cái việc mà chủ đầu tư không triển khai.
Thì ban nãy tôi nói khái quát chung.
Tức là chủ đầu tư thiếu năng lực.
Do chúng ta lựa chọn theo cách này cách kia.
Bởi vì ta chọn thì bây giờ vẫn là chọn một nhà đầu tư được chỉ định.
Không có đấu giá đất, cũng không có đấu thầu dự án.
Không có gì cả.
Ta chọn tức là do chính quyền thích ai thì chọn người đấy.
Thế thì thường là chọn cái người mà mong rằng là có cái lợi nhuận từ cái việc chuyển đất.
Thế thì mang lại cái lợi nhuận nhất định mà cái lợi nhuận ý mới lớn.
Chứ còn cái lợi nhuận mà từ đầu tư nó không lớn bằng cái lợi nhuận mà tăng giá đất.
Do một cái cơ chế hành chính định giá nó thấp.
Thế nhưng mà đấy là nói chung.
Thế nhưng mà chúng ta cũng có thể thấy là thế này.
Rất nhiều trường hợp chủ đầu tư thì muốn làm nhà ở.
Nhưng quy hoạch thì lại vào đây là trung tâm thương mại.
Ví dụ như thế.
Thế chủ đầu tư thì nói trung tâm thương mại thì ăn không to bằng nhà ở.
Thế thì ông lại phải trùng trình lại.
Tìm mọi cách diễn giải thế này thế khác.
Chờ cái thời cơ.
Làm cái cách là chuyển quy hoạch.
Tức là điều chỉnh quy hoạch.
Sẽ có năng lực khác để có lợi hơn.
Chờ điều chỉnh quy hoạch, chờ để chuyển nhượng.
Vẫn tốt hơn là người ta làm thì người ta sẽ sẵn sàng thôi.
Thì luật của chúng ta cũng đã có vấn đề gần như nó khuyến khích.
Nó tạo ra cái tình trạng như vậy.
Chẳng hạn như cái tiền ký quỹ.
Có lẽ là chưa đủ cái sự chế tài.
Chẳng hạn như là cái chuyện là thu hồi dự án.
Thì quy định thì nghe có vẻ bài bản lắm.
Chặt chẽ, có vẻ nghiêm túc lắm.
Nhưng trên thực tế có lẽ gần như nó không Chưa dám.
Chưa dám làm. Các địa phương là chưa dám thực hiện.
Cách đây khoảng gần chục năm, Hà Nội là hô hào rất to.
Triệu mét vuông đất gì đấy.
Là để hoang hóa hàng nhiều năm nay.
Mà theo luật ấy, 12 tháng hoặc 18, 24 tháng mà không triển khai.
Hoặc ngay cả triển khai chậm nhé, đã bị thu hồi rồi.
Thế nhưng luật chúng ta quy định không đến nơi đến chốn.
Thu hồi đất không thì may ra còn được.
Người ta đóng mấy cái cọc đấy.
Người ta làm cái hàng rào ở đấy là đã là rắc rối rồi.
Vì luật thậm chí còn vô lý đến cái mức mà lại không bồi thường.
Không dàn xếp được, không giải quyết được những hậu quả đấy.
Thì cuối cùng chỉ vì những cái rất nho nhỏ thôi.
Mà nó dẫn đến ách tắc cả những cái việc lớn.
Và quan trọng nhất là gì?
Tất cả các chủ đầu tư người ta nhìn nhau.
Địa phương này không làm được, dự án kia không thu hồi được.
Thì tất cả những cái thứ khác không làm gì được người ta.
Tôi bổ sung thêm cái này một chút.
Cái ý là chế tài nào để xử lý trường hợp dự án treo đấy.
Thì nó có một cái rất thú vị.
Tất nhiên là cơ quan nhà nước từ trung ương trở xuống là thấy là.
Dự án treo là sốt ruột rồi.
Bởi vì là đất ách tắc ở đấy dăm 7 năm, 10 năm.
Mà cũng không làm gì được.
Thế thì vào năm 2005, 2005 đúng rồi.
Là Bộ Tài nguyên Môi trường có đi kiểm tra trên phạm vi cả nước.
Về chuyện gọi là dự án treo.
Và yêu cầu các nơi là phải xử lý dự án treo.
Đấy mới phát hiện ra Hà Nội là mấy bao nhiêu triệu mét vuông bị treo đấy.
Thế thì các nơi là gọi là cương quyết thực hiện thu hồi.
Nhưng thời kỳ đó là chỉ có thu hồi đất thôi.
Còn tài sản trên đất là phải tìm cách để trả lại nhà đầu tư.
Bởi vì cái điều đó mới đúng, điều đó mới đúng.
Thế nhưng mà thế thì nhiều nơi là thu hồi xong.
Chả có biết cách gì mà trả lại người ta.
Chủ đầu tư Đã xây một cái gì đó lên đấy rồi.
Như luật sư Đức vừa nói là có cắm mấy cái cọc thôi cũng là phức tạp rồi đấy.
Tức là bây giờ lấy tiền đâu ra trả?
Luật ngân sách không cho phép lấy ngân sách để trả việc này.
là bởi vì nó có thu hồi
Nó có thu và có chi.
Chứ bây giờ anh không thu cái gì mà anh chi.
Là không chi ngân sách làm cái việc đó được.
Thế thì xong đó tất cả các tỉnh đều đồng thanh.
Xử lý dự án treo.
Thu hồi được từng này mét vuông đất khá nhiều.
Hồi đó là tất cả các tỉnh đều thu hồi.
Nhưng xong không biết làm gì cả.
Bởi vì là chưa giải quyết được cái trả lại tài sản đã đầu tư trên đất cho chủ đầu tư.
Thì chủ đầu tư mới cũng không ai quan tâm.
Mà rồi chủ đầu tư mới cũng rất ngại vào những cái dự án treo.
Mà vừa được xử lý.
Là bởi vì rồi lại tranh chấp nhau tài sản.
Ông trước ông sau là nói là giá tôi đã đầu tư là từng này cơ chứ không phải từng này, vân vân.
Thế thì chúng ta mới thấy là cái khả năng mà thu hồi đất của các dự án treo.
Nhưng mà với điều kiện trả lại tài sản đã đầu tư trên đất này.
Cho chủ đầu tư.
Là gần như bất khả thi.
Rõ ràng cái điều đấy là vi hiến.
Đấy là sở hữu của người ta hợp pháp.
Nếu như mà cái đất này không được phép xây dựng.
Tôi thu hồi rồi mà anh bắt đầu xây dựng thì có thể tịch thu được.
Còn cái lúc mà đang triển khai dự án nó cứ túc tắc túc tắc.
Nó cứ làm là đúng luật.
Được phép làm.
Thế thì không có lý do gì.
Dù một đồng nhé.
Cũng không thu hồi được.
Đây rất nhiều dự án nó là hàng trăm triệu, hàng tỷ.
Thì không thể nào dàn xếp.
Không thể nào xử lý được.
Đấy là một cái mà trông thấy rõ về cái chuyện pháp lý của chúng ta là bất cập.
Nhưng ở đây thì cũng phải nói, tôi lại muốn quay lại cái nghị quyết 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Là nghị quyết mà dẫn đường cho xây dựng luật đất đai 2013.
Thì trong đó có nói rằng là xác định những trường hợp vi phạm pháp luật nặng trong sử dụng đất đai.
Để đưa ra chế tài mạnh là thu hồi cả đất lẫn tài sản.
Thế thì bây giờ anh phải xác định là thế nào là vi phạm pháp luật nặng.
chứ không phải là cái chuyện người ta chậm triển khai
Thì anh cho đấy là vi phạm pháp luật nặng.
Thì đấy chính là tôi cho rằng là những người xây dựng luật đất đai 2013 hiểu không đúng nghị quyết 19.
Với lại một cái điều nữa là thế này.
nghị quyết mười chín còn lại
Còn đưa ra một câu dẫn đường là dùng chế tài xử phạt tài chính để giải quyết các dự án treo.
Tức là họ có thể thu thuế lũy tiến.
Hoặc có thể là nếu nhiều người thì cho rằng thuế Việt Nam nó thấp quá, không ăn thua.
Thì bây giờ đưa ra xử phạt vi phạm hành chính có làm sao đâu. Vâng.
Thay thuế bằng xử phạt vi phạm hành chính hoàn toàn là ta làm được.
Nhưng mà ta không đi theo cái hướng đó mà nghị quyết 19 đã đưa ra rồi.
Ngay cái chuyện xử phạt, nếu mà nói làm là làm về nguyên tắc thôi.
Còn thực tế sẽ không có tác dụng.
Cái luật xử phạt vi phạm hành chính chúng ta đã sai từ gốc rồi.
Phạt tối đa.
Tỷ. Một cái dự án giờ nghìn tỷ nó phạt 2 tỷ.
Tôi sẵn sàng rất nhiều trường hợp phạt cho tồn tại là như thế. Tiền đó cũng không bù được tiền của cái hoàn trả.
Chúng ta hãy so sánh hình ảnh đơn giản này thì có thể biết ngay này.
Cái đất lấn chiếm, đất vi phạm, đất coi là nhảy dù là rất bất hợp pháp rồi.
Thế nhưng khi cần phải giải tỏa vì công trình, vì lợi ích quốc gia ấy.
Nhà nước vẫn phải xem xét.
Không bồi thường thì cũng hỗ trợ.
Cũng lại phải lo công ăn việc làm.
Cũng lại phải lo tái định cư.
Thế thì đây dự án hợp pháp, tỉnh, bộ, chính phủ đóng dấu vào rồi.
Triển khai là hoàn toàn hợp pháp.
Thế mà bây giờ lại nói mỗi một câu ngang nhiên là bảo là.
Anh chậm triển khai tôi thu hồi.
Thu hồi đất được.
Không thể thu hồi được tài sản.
Không thể lý luận, không có cách gì mà thu hồi được.
Cho nên nó mới tắc bao nhiêu năm nay.
Chứ không phải là bây giờ mới tắc nữa.
Tức là cái cấu trúc luật pháp của mình là chưa hướng tới việc xử lý dự án treo.
Kể cả mấy lần xây dựng pháp luật.
Đó là những cái lỗ hổng và những cái sự bất cập đối với chính sách quy hoạch.
Và điều đó cho thấy rằng là những cái quy hoạch treo hay dự án treo không phải là một vấn đề mới.
Nhưng cách ứng xử và sự hài hòa như thế nào về lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp cũng như là người dân.
Lại luôn là một cái câu chuyện muôn thuở và có tính thời sự.
Để quý vị có thể hiểu thêm thì xin mời cùng lắng nghe một số những ý kiến đánh giá về vấn đề này.
Loại đất vàng thứ nhất là giao cho các nhà đầu tư tư nhân nhằm mục đích thương mại.
Đối với các dự án này mà quá hạn nhưng không xin gia hạn tiếp 12 tháng thì phải thu hồi.
Ngay cả khi chủ đầu tư xin gia hạn mà sau 12 tháng không triển khai vẫn phải tiến hành thu hồi.
Loại đất vàng thứ hai là giao cho các cơ quan, bộ ngành xây dựng trụ sở.
Nhưng vì phụ thuộc rất lớn vào việc phân bổ đầu tư công.
Nếu có chậm tiến độ.
Bị thu hồi vẫn thuộc sở hữu của nhà nước.
Thực tế tại Hà Nội có nhiều dự án tồn tại nhiều năm nhưng không bị thu hồi do chúng ta không thực hiện nghiêm việc này.
Thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ về chấn chỉnh tăng cường công tác quản lý đất đai.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có văn bản yêu cầu các địa phương kiểm tra.
Giả soát trước khi thực hiện việc xem xét hủy các dự án giao đất quá 3 năm nhưng chưa thực hiện.
Quyết định trên của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố được các chuyên gia trong lĩnh vực bất động sản đánh giá.
Sẽ có tác động không nhỏ tới thị trường địa ốc, bởi ít nhiều có tác động tới các chủ đầu tư nằm trong danh sách xem xét xử lý.
Phải có những lộ trình cụ thể với dự án thay vì ôm đất chờ thời hay viện ra nhiều lý do để kéo dài sự ì ạch của dự án.
Khi năng lực của cả tư vấn, cả nhà thầu, cả chủ đầu tư mà chúng ta mà không đầy đủ thì thực hiện nó sẽ diễn ra ách tắc.
Dù pháp luật có hoàn thiện nhưng mà thực hiện nó không đúng thì nó cũng dẫn ách tắc.
Thưa giáo sư Đặng Hùng Võ, ông đánh giá như thế nào về cái cách ứng xử?
Phần đầu chúng ta cũng đã nói tới việc thiếu vắng rất nhiều những cái chế tài đối với các cái dự án, với các cái quy hoạch treo rồi.
Vậy thì từ khía cạnh pháp lý đến thực tế hiện nay thì cách ứng xử đối với các dự án treo đang như thế nào?
Đấy, tôi cho là tôi rất nhất.
Chí với một cái câu nói lúc trước của luật sư Đức rằng là ngay xử lý các dự án treo cũng bị treo.
Một cái ý rất thú vị.
Là bởi vì là ta đang đi giải quyết một cái việc đang bị treo, chúng ta lại rơi vào treo tiếp.
Tức là treo của treo.
Thế thì là bởi vì sao?
Là bởi vì cái câu chuyện xây dựng pháp luật hướng tới xử lý một cách khả thi các cái giải pháp xử lý rồi các chế tài xử lý.
Một cách khả thi đối với cái dự án treo là hiện nay là trống không.
Hiện nay là không đủ để mà làm.
Và tất nhiên là chúng ta cứ đi tiếp.
Thế thì bây giờ trạng thái trên thực tế là các tỉnh bảo thôi.
Cứ chờ thôi, chờ xem là sửa luật đất đai 2013 lần này là có đưa được ra cái gì mới rồi khả thi không.
Chứ còn cứ như cái mà quy định của luật đất đai 2013 thì ngay bản thân ủy ban, nhiều đồng chí lãnh đạo của Ủy ban nhân dân các tỉnh cũng cảm thấy dần dần đúng là vi hiến thật.
Thế thì cũng không dám quyết.
Bởi vì là cái trạng thái như vậy là không dám quyết.
Và vì pháp luật nó không minh, tức là nó không đầy đủ.
Nó không cặn kẽ.
Và nó không khả thi.
Thế thì ra là quyết một cái là quyết kiểu gì đi nữa thì cũng khó.
Và không quyết thì cũng khó.
Tức là kể cả quyết và không quyết thì đều bị treo cả.
Thành ra tôi cho rằng đấy chính là cái rất phức tạp.
Ông cũng đã nói đến một cái giải pháp là.
Có thể áp dụng nhiều cái hình thức chế tài.
Xử phạt hành chính bằng ví dụ như phạt tiền hay là tài chính.
Tôi cho rằng là.
Nghị quyết 19 thì đưa ra là xử lý bằng thuế lũy tiến.
Câu là nói là rất rõ.
Thế nhưng mà thuế lũy tiến thì hiện nay là như thuế lũy tiến về sử dụng đất của ta.
Là không đủ để răn đe.
Cái chế tài đó không đủ.
Thứ nhất là rất thấp, lũy tiến cũng rất thấp.
Thế thì tôi cho rằng.
Nếu mà một gọi là một cái.
Khối quản lý của nhà nước tích cực.
Thì ta trình lên một cái nghị quyết của Quốc hội.
Chế tài xử lý cũng bằng thuế.
Nhưng bằng một cái nghị quyết quốc hội là.
Trường hợp bị treo thì xử lý thế này ABCD.
Hoàn toàn là hợp pháp.
Thế nhưng mà nếu mà nói rằng.
Tôi vừa rồi cũng có nói cái ý là nếu không thuế.
Thì là anh em họ bình luận đấy.
Thì cũng có thể là xử lý bằng phạt vi phạm hành chính.
Thế nhưng mà đúng là vi phạm hành chính của ta hiện nay là bất cập rất lớn.
Ngay cái vụ mà Vedan ngày xưa xả thải ra môi trường.
Sau đó phạt hành chính.
Chả đâu vào đâu cả.
Đấy là có 500 triệu.
Đấy, chả đâu vào đâu cả.
Tức là không để làm một cái gì cái chuyện đó.
Đấy thì tôi nói ví dụ đấy là cái gọi là cái chưa thực sự khả thi.
Của các cái chế tài xử phạt vi phạm hành chính của ta hiện nay.
Kể cả từ luật gốc.
Thế thì đấy cũng là những cái khó.
Thế nhưng mà tôi cho rằng nếu chúng ta thực sự nghiêm túc.
Là cương quyết phải giải quyết triệt để tình trạng dự án treo.
Quốc hội ra một cái nghị quyết về biện pháp xử phạt đối với các dự án treo là xong.
Tôi cho là hoàn toàn hợp pháp.
Thậm chí có tính đến cái đấy rồi thì cũng không loại trừ câu chuyện là.
Nó có hợp lý, nó có vía nữa hay không?
Vì ví dụ tôi có một cái tài sản này thì anh có thể đánh thuế cao, phạt theo cái tỷ lệ nào đó.
Thế còn cái dự án của tôi chưa triển khai hoặc triển khai không đáng kể.
Đặc biệt cái tiền chính nó là tiền đất.
Đất của nhà nước cơ mà, của tôi đâu, đất thuê cơ mà.
Tiền nong gì đâu, thế phạt ai?
Rất khó đúng không? Thì.
Từ cái gốc của chúng ta, giả sử đấy là đất của tư nhân.
Thì tôi đánh thuế nặng thì tôi phạt, tôi thu hồi, người ta sợ ngay.
Nhưng vì đây loanh quanh là cuối cùng câu chuyện là sở hữu chung, sở hữu toàn dân, sở hữu nhà nước đâu đó.
Thế là nó cứ đưa đẩy, nó cứ loanh quanh luẩn quẩn.
Và cuối cùng là hầu hết các cái tình huống dẫn đến bế tắc.
Bế tắc từ lý luận, bế tắc từ.
Pháp luật cho đến cái triển khai trên thực tế.
Và như giáo sư Võ nói rằng là tất cả bây giờ đang phải chờ.
Và doanh nghiệp thì đương nhiên là họ có thể là họ chờ được.
Họ có đủ tiềm lực.
Chuyện của các cơ quan quản lý thì cũng gần như là không phải của riêng ai.
Còn đối với người dân sống ở trên đó thì cũng đang hàng ngày hàng giờ phải chịu những cái thiệt hại.
Từ cái đó thì một cái khuyến nghị đối của hai vị khách mời đối với cái việc.
Chúng ta nên chờ cái điều gì?
Có thể sẽ mang lại cái sự thay đổi.
Tôi nghĩ rằng là nếu như mà người ta làm dự án, người ta được lợi từ cái dự án.
Thì người ta phải làm.
Không làm người ta trả ngay.
Nhưng như ông Võ nói, không nhìn vào cái dự án.
Có thể nhìn nhưng cái phụ thôi.
Cái chính đấy là nhìn vào cái đất.
Đất chúng ta sở hữu có vấn đề.
Đất chúng ta cho thuê một cái giá rẻ mạt, không đúng giá thị trường.
Bỏ ra rất nhiều tiền để được cái quyền thuê đấy.
Người ta giữ là giữ cái quyền thuê.
Người ta không giữ cái đất thuê vì đất vẫn của nhà nước.
Không có giá trị gì cả.
Nhưng để sang tay, để chuyển nhượng là được phép.
Và đấy là cái lợi nhuận, cái lợi ích vô hình, vô giá.
Thì đương nhiên là người ta phải giữ đến cùng.
Chứ còn nếu như mà thực sự là người ta mua, người ta đầu tư.
Thì chấp nhận treo cũng được.
Lúc đấy mình có thể điều chỉnh rất là đơn giản.
Đánh cái thuế tài sản.
Đánh cái gọi là thậm chí đưa ra một cái xử lý mới về cái chuyện là chậm.
Triển khai thế này thì nó ảnh hưởng đến môi trường.
Ảnh hưởng cảnh quan, ảnh hưởng đến quy.

Thì tôi sẽ phạt anh một cái số tiền nào đấy.
Nhưng nếu như mà không thay đổi từ cái gốc đấy.
Thì bây giờ chúng ta kể cả có đặt ra những chế tài đấy.
Thì dường như không phạt được.
Dường như nó không có tác dụng hữu hiệu.
Chưa nói là cái luật xử phạt hành chính.
Tôi cho rằng là nó phải là phạt theo cái nguyên tắc là hàng trăm hàng nghìn tỷ.
Để bao giờ cái mức phạt nó cũng phải nhiều hơn cái giá trị.
Cái số lượng, cái số tiền vi phạm thì mới có tác dụng răn đe.
Thì người ta mới sợ.
chứ còn nếu mà chúng ta lại phạt như cái anh ấy
phạt như kẻ
Phạt như đùa.
Thì không có bất cứ ý nghĩa gì cả.
Và thậm chí lại còn là hợp thức hóa.
Không có phạt thì có khi lại còn không xác định được ai là chủ.
Không xác định là khẳng định chủ quyền của ai.
Lúc phạt rồi thì lại đấy là một cái bằng chứng nhà nước công nhận đây là của tôi.
Tôi được phép tiếp tục kéo dài duy trì.
Tăng nhiều hơn nữa cái tính răn đe bằng các cái hình thức chế tài.
Nhưng cái việc phân tách nhắm đến những đối tượng.
Xử phạt như thế nào?
Cái hình thức.
Ứng xử đối với người dân như thế nào?
Giáo sư Đặng Hùng Võ chờ đợi điều gì ạ?
Tôi thì sự thực mà nói là đúng là bây giờ là cái tình trạng chung.
Là ngay kể các tỉnh cũng không dám.
Không dám thu hồi đất.
Không dám quyết định thu hồi đất và.
Và lấy luôn cả tài sản.
Là bởi vì cũng có nhiều cái như chúng ta vừa thảo luận ban nãy.
Thế thì tôi cho rằng bây giờ là đang ở trong tình trạng hơi khó xử lý.
Bởi vì cái tâm lý luật thì có.
Nhưng mà các.
Lãnh đạo của các địa phương vẫn.
Vẫn cảm thấy cái gì đấy trợn trợn.
Về cái việc luật này.
Nhưng mà là có cái yếu tố là không phù hợp hiến pháp.
Thế chính vì vậy mà bây giờ xử lý thế nào là khó.
Nhà đầu tư thì người ta vẫn vẫn vẫn vẫn vẫn.
Tất nhiên là những nhà đầu tư mà họ cảm thấy.
Cái bài toán đầu tư của họ là tốt.
Thì họ tiến hành.
Nhưng mà đại đa số trường hợp ý là đều vướng mắc.
Trong cái việc đầu tư.
Thế nhưng mà nhà đầu tư thì vẫn cứ.
Cứ giữ đất như vậy.
Thế còn những người mà bị thu hồi đất rồi.
Thì cũng có những cái cảm giác.
Là cảm thấy không công bằng.
Không hợp lý.
Khi mà lấy đất của tôi hết rồi.
Bồi thường thì cũng không phải là gì cao lắm.
Thế nhưng mà hiện nay là để trống.
Thế thì tất cả ở đấy.
Tôi hiện nay là cũng không biết là.
Sẽ nên xử lý thế nào?
Trong cái giai đoạn từ nay đến khi Quốc hội.
Mà thông qua luật sửa đổi.
Thưa quý vị và các bạn.
Quản lý đất đai luôn là một vấn đề nóng.
Gây nhiều bức xúc trong nhân dân.
Và đã được.
Nhiều nơi quan tâm chỉ đạo.
Xong để đem đến một quan hệ cùng thắng.
Giữa chính quyền, người dân và doanh nghiệp.
Nhằm chấm dứt quy hoạch treo hay dự án chậm.
Thì vẫn cần một chính sách minh bạch.
Đồng bộ và quyết liệt.
Một lần nữa thì chúng tôi cũng xin được.
Cùng luật sư Trương Thanh Đức.
đã có những chia sẻ phân tích thẳng thắn
với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.